Trương tổ chức kiểm điểm chấn chỉnh hoạt động vận tải, có hình thức xử lý vi phạm, báo cáo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội bằng văn bản theo quy định.
Trong số các đơn vị vi phạm nhiều nhất là công ty cổ phần taxi Đại Nam 46 xe, công ty trách nhiệm hữu hạn GMI 16 xe container, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải 11 xe taxi, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải và thương mại Việt Bắc 8 xe taxi, công ty cổ phần thương mại và dịch vụ du lịch Thái Bình Dương 7 xe taxi, công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay Nội Bài 3 xe taxi và 2 xe hợp đồng. 113 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt xảy ra trên toàn quốc trong tháng